Dẫn đường đưa bà con rời khỏi địa bàn Hà Nội, bàn giao cho công an địa phương tiếp theo. Thưa quý vị, như vậy nhiều tỉnh phía Bắc đã có những quy định cụ thể về việc đón tiếp công dân trở về từ tâm dịch.
Hy vọng sau khi trở về quê, những công dân này sẽ sớm ổn định cuộc sống.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.